Tại thành phố Phan Thiết, đoàn công tác thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Về tình hình kết quả sau hơn 4 năm thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Thuận lần thứ 13, nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Cùng dự còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Các đồng chí đại diện các ban xây dựng Đảng và Văn phòng Trung ương Đảng.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh Bình Thuận cần tập trung phát triển ba trụ cột chính.
Công nghiệp năng lượng, du lịch, thể thao biển, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đồng thời, địa phương cần tiếp tục tập trung rà soát hoàn thiện các quy hoạch trong tỉnh.
Về nhiệm vụ xây dựng Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, xây dựng Đảng và xây dựng hệ thống chính trị là vấn đề quyết định.
Tất cả các cấp ủy Đảng, các ngành, các địa phương và từng đảng viên đều phải tham gia công tác xây dựng Đảng.
Phải xem đây là trách nhiệm của toàn Đảng.
Phải quan tâm xây dựng đoàn kết nội bộ, thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ, phê bình và tự phê bình trên tinh thần thương yêu đồng chí.
Đồng chí cũng yêu cầu Bình Thuận cần tiếp tục quan tâm và thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.